Trong hai ngày 27 và 28 tháng 2, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Lào Cai phối hợp với.
Chi đội quản lý biên giới Hồng Hà, trạm kiểm tra xuất nhập cảnh Hà Khẩu, tỉnh Vân Nam Trung Quốc.
Tổ chức hoạt động tuần tra liên hợp thực thi pháp luật trên biên giới và phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Chỉ huy trưởng tuần tra của hai bên đã thống nhất thành lập 9 tổ tuần tra.
Từ khu vực mốc 87 thuộc xã Y Tý, huyện Bát Xát cho đến mốc 167 thuộc xã Pha Long, huyện Mường Khương.
Trong quá trình tuần tra, hai bên cũng tổ chức phát hơn 2.000 tờ rơi.
Tuyên truyền về công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 cho cư dân hai bên biên giới.
Hoạt động tuần tra sẽ được luân phiên tổ chức tuần tra liên hợp thi hành pháp luật trên biên giới.
Mỗi tháng một lần, đồng thời đấu tranh phòng chống buôn lậu, hoạt động xuất nhập cảnh trái phép.